Một trong những nguyên nhân căn bản nhất là do kẻ thù không nhận định, đánh giá đúng về cội nguồn truyền thống sức mạnh văn hóa của dân tộc Việt Nam.
Dành hàng chục năm tâm huyết chỉ để nghiên cứu văn hóa lịch sử quân sự Việt Nam, nhà nghiên cứu văn hóa quân sự Dương Xuân Đống đã khẳng định văn hóa quân sự Việt Nam thực chất là văn hóa giữ nước.
Điều nhấn mạnh của Đại tướng Võ Nguyên Giáp khi trò chuyện với Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Robert McNamara trong cuộc gặp ngày 23 tháng 6 năm 1997 tại Hà Nội.
Thêm một lần khẳng định sức mạnh của một dân tộc không hẳn xuất phát từ diện tích lãnh thổ, tiềm lực kinh tế, tiềm lực quân sự, mà phải bắt nguồn từ chiều dài lịch sử, chiều sâu văn hóa và bề dày truyền thống của dân tộc đó.
Với Việt Nam, sức mạnh văn hóa làm nên sức mạnh độc lập dân tộc là một chân lý khách quan.
Đã được lịch sử kiểm chứng xác nhận.
Thời đại toàn cầu hóa và cuộc cách mạng công nghiệp 4 đang tạo ra những bước ngoặt phát triển chưa từng thấy cho nền văn minh nhân loại.
Nhưng cũng là một thách thức ghê gớm đối với nhiệm vụ bảo vệ nền văn hóa dân tộc của mỗi quốc gia.
Văn hóa là linh hồn của một dân tộc.
Một quốc gia hoặc dân tộc muốn giữ vững độc lập của mình.
Thì trước tiên phải giữ gìn tính độc lập về văn hóa.
Chỉ có như vậy mới có thể nói tới độc lập hoàn toàn của một quốc gia.
Trên thực tế, độc lập về chủ quyền lãnh thổ dù là cơ sở tiền đề quan trọng hàng đầu để làm nên độc lập chủ quyền của quốc gia.
Nhưng độc lập về văn hóa mới là điều kiện căn cốt để bảo đảm cho nền độc lập của quốc gia ấy được tồn tại, phát triển bền vững.
Bởi vì văn hóa hiểu theo nghĩa sâu sắc nhất chính là tất cả chiều dài lịch sử.
Chiều sâu truyền thống và toàn bộ giá trị.
Tinh thần, đạo đức, phong tục tập quán của cả cộng đồng dân tộc, được xây dựng, bồi đắp, lưu giữ, trao truyền từ thế hệ này qua thế hệ khác.
Mặt khác, văn hóa chính là sức mạnh mềm của mỗi quốc gia.
Do vậy, bảo vệ văn hóa ngoài ý nghĩa là bảo tồn sức mạnh mềm của quốc gia dân tộc.
Còn bao gồm việc làm cho các giá trị của sức mạnh mềm không ngừng phát huy, lan tỏa để nền độc lập của quốc gia luôn được cắm sâu trên một nền tảng ổn định.
Gốc rễ bền vững.
Đại hội 12 của Đảng chính thức xác định nội dung bảo vệ văn hóa dân tộc là một trong những nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Đó là bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Bảo vệ Đảng, nhà nước, nhân dân và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Bảo vệ công cuộc đổi mới, sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Bảo vệ lợi ích quốc gia dân tộc, bảo vệ nền văn hóa dân tộc.
Giữ vững môi trường hòa bình, ổn định chính trị, an ninh quốc gia, trật tự, an toàn xã hội.
Việc Đảng ta xác định bảo vệ nền văn hóa dân tộc thực chất là xác lập bảo vệ chủ quyền văn hóa của quốc gia.
Theo Thiếu tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Bá Dương, Viện trưởng Viện Khoa học Nhân văn Quân sự, Bộ Quốc phòng.
Là một trong những yếu tố vừa bền vững vừa năng động, văn hóa sẽ góp phần khai thác nhân lên sức mạnh mềm của quốc gia.
Để tạo ra sức mạnh tổng hợp cho sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc.
Nói đến văn hóa là nói đến con người, do vậy trong sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc.
Nhấn mạnh đến yếu tố văn hóa thực chất là chú trọng quan tâm chăm lo xây dựng con người.
Có đủ bản lĩnh, niềm tin và sức mạnh tinh thần, năng lực, sức khỏe.
Nhằm đáp ứng thực hiện thắng lợi một trong hai nhiệm vụ chiến lược của cách mạng Việt Nam.

Giữ được độc lập, tự cường về văn hóa thì không thể không quan tâm chăm lo xây dựng nâng cao sức mạnh nội sinh của dân tộc.
Nhìn lại chặng đường hơn 30 năm đổi mới cho thấy, đất nước ta có những phát triển vượt bậc về kinh tế xã hội.
Song như nghị quyết số 33 nqtvk khóa 11 của Đảng về xây dựng và phát triển văn hóa con người Việt Nam.
Đáp ứng yêu cầu phát triển bền vững đất nước, thẳng thắn chỉ ra, văn hóa chưa có chuyển biến rõ nét.
Trong khi môi trường văn hóa còn tồn tại tình trạng thiếu lành mạnh, ngoại lai, trái với thuần phong mỹ tục.
Thì vẫn xảy ra tình trạng nhập khẩu, quảng bá, tiếp thu dễ dãi, thiếu chọn lọc sản phẩm văn hóa nước ngoài.
Đã tác động tiêu cực đến đời sống văn hóa của một bộ phận nhân dân, nhất là lớp trẻ.
Theo phân tích của một nhà nghiên cứu văn hóa, tỷ lệ nhập xuất đơn vị văn hóa phẩm chênh lệch.
Là một trong những nguy cơ khiến người Việt đang bị tiêu xài quá nhiều sản phẩm văn hóa nước ngoài.
Từ đó dễ bị văn hóa ngoại lai len lỏi vào suy nghĩ tâm hồn người dân, nhất là thế hệ trẻ.
Đây là nguy cơ không thể xem thường.
Nếu thế hệ chủ nhân tương lai của nước nhà xính sản phẩm văn hóa ngoại, nhớ làu làu tên phim ảnh ngoại.
Thuộc lòng tên diễn viên ngoại, đam mê thái quá những lễ hội du nhập từ phương Tây mà lại thiếu cơ hội.
Hay không mặn mà thưởng thức những sản phẩm thấm đẫm hồn cốt Việt, thờ ơ với lịch sử và danh nhân văn hóa Việt.
Vẫn biết nước ta.
Đang phải tập trung ưu tiên mọi nguồn cho phát triển kinh tế, bảo đảm an sinh xã hội.
Nhưng không vì thế mà chúng ta xem nhẹ nhiệm vụ bảo vệ bản sắc văn hóa dân tộc.
Cũng như chưa chú trọng phát triển ngành công nghiệp văn hóa nội địa.
Bởi vì nếu không quan tâm đúng mức vấn đề này, chúng ta không chỉ dễ mất gốc.
Mà cũng khó có cơ hội đóng góp vào kho tàng văn hóa nhân loại bằng những tinh hoa văn hóa Việt.
Đã được bao thế hệ người Việt sáng tạo, vun đắp, kết tinh suốt hàng nghìn năm qua.
Chúng ta đừng bao giờ quên lời nhắc nhở của Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Những yếu kém về công nghệ, Việt Nam sẽ học tập ở nước ngoài.
Nhưng có hai điều căn bản mà Việt Nam phải luôn giữ vững là tinh thần độc lập dân tộc và bản sắc văn hóa dân tộc.
Vì đó là hai nhân tố cốt tử bảo đảm cho vị thế, hình ảnh dân tộc Việt Nam tồn tại lâu bền trong lòng nhân loại.
Có một câu danh ngôn đại ý: văn hóa là những cái còn lại khi tất cả cái khác mất đi.
Lịch sử thế giới từng chỉ ra, mất lãnh thổ, chủ quyền có thể đấu tranh lấy lại, giành lại được.
Nhưng mất văn hóa là mất tất cả, mất vĩnh viễn.
Bài học lịch sử của tổ tiên ông cha ta quyết giữ bằng được văn hóa dân tộc trong thời kỳ hơn nghìn năm Bắc thuộc.
Để ta vẫn là ta là minh chứng hùng hồn về điều đó.
Thế nhưng thời đại ngày nay khác rất xa thời xưa.
Bởi lẽ cả thế giới đều có thể nằm ngay trong lòng bàn tay.
Thông qua một cú nhấp chuột trên máy tính.
Hay một cái vuốt tay trên màn hình máy tính bảng, điện thoại thông minh.
Thì không dễ gì giữ được bản sắc văn hóa vốn là cái riêng của dân tộc mình.
Hơn nữa, như một chuyên gia UNESCO từng khuyến cáo.
Cuộc cách mạng công nghiệp 4 dù có mang lại rất nhiều tiện ích văn minh cho cuộc sống con người.
Song cũng dễ làm tâm hồn con người trở nên sơ cứng, văn hóa các dân tộc trở nên đơn điệu, nghèo nàn.
Thậm chí có nguy cơ lụi bại trước sự tiến công.
Vừa công khai vừa ngấm ngầm của nền công nghiệp văn hóa nghe nhìn phương Tây.
Đang tung hoành hầu như khắp mọi nơi mọi chốn trên thế giới.
Do đó, điều mấu chốt để bảo tồn được bản sắc dân tộc là phải vừa chú trọng giữ gìn.
Vừa bồi đắp nâng tầm bản lĩnh văn hóa, trí tuệ dân tộc.
Để có đủ khả năng nhận diện, lọc bỏ những virus văn hóa ngoại lai độc hại.
Đang hàng ngày hàng giờ tác động thẩm thấu vào xã hội.
Đồng thời luôn thích ứng cởi mở với các nền văn hóa khác.
Tiếp thu tinh hoa văn hóa nhân loại để không ngừng làm giàu văn hóa cho dân tộc mình.
Phải khắc sâu, thấm thía lời Bác Hồ dạy.
Phương Tây hay phương Đông có gì hay, có gì tốt ta phải học lấy.
Song điều cốt yếu là đừng biến ta thành kẻ bắt trước.
Vì theo bác, cái gốc của văn hóa mới là dân tộc.
Gốc có vững, cây mới bền.
Giữ được cái gốc dân tộc của văn hóa, đó cũng là cơ sở vững vàng.
Để bảo vệ độc lập chủ quyền.
Toàn vẹn lãnh thổ quốc gia.
Và cũng là thành trì chắc chắn để bảo vệ nền văn hóa dân tộc.
Trong quá trình toàn cầu hóa hiện nay.
Thấm đẫm, kết tinh công sức tài năng trí tuệ.
Và cả xương máu của các thế hệ người Việt.
Trong hơn hai thiên niên kỷ dồn tụ lại.
Bản sắc văn hóa dân tộc được ví như một tấm gương của tiền nhân.
Trao truyền cho hậu thế.
Vì vậy, một khi chủ động chăm lo giữ gìn chú đáo.
Thì tấm gương ấy sẽ ánh lên khuôn mặt dân tộc Việt.
Ngày càng khởi sắc, sán lạ.
Ngược lại, nếu không chú trọng, thường xuyên bảo dưỡng.
Thì tấm gương ấy sẽ hắt lên diện mạo văn hóa dân tộc.
Những vết mờ bụi và làm cho quá khứ bị tổn thương.
Nền độc lập dân tộc bị đe dọa.
Tương lai quốc gia khó phát triển ổn định, bền vững.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi phần cuối của bài viết.
Bảo vệ độc lập dân tộc gốc rễ là bảo vệ bản sắc văn hóa.
Của tác giả Thiện Văn.
Bài đăng ba kỳ trên báo Quân đội Nhân dân.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.